Có lẽ điều mọi người đang mong chờ nhất là tối nay trời đừng đổ mưa.
Để trẻ em có thể rước đèn đón Tết Trung thu.
Để mạng xã hội ngập tràn hình ảnh đèn ông sao lấp lánh trong một đêm trăng sáng.